Sáng nay 28 tháng 2, cơ quan y tế Hàn Quốc thông báo có thêm 256 ca nhiễm COVID-19 ở nước này.
Đưa tổng số ca nhiễm tại Hàn Quốc lên 2.022 ca.
Với dân số 2,4 triệu người và cách thủ đô Seoul 300 km về phía đông nam.
Thành phố Daegu đã trở thành tâm dịch lớn nhất tại Hàn Quốc kể từ khi một người phụ nữ 61 tuổi.
Được xác nhận nhiễm bệnh hồi đầu tuần trước.
Người phụ nữ này là thành viên của giáo phái Tân Thiên Địa.
Đã dự một số thánh lễ tại nhà thờ trước và sau khi có triệu chứng nhiễm bệnh.
Hiện toàn bộ 8.269 thành viên thuộc giáo phái Tân Thiên Địa ở Daegu đã phải đi xét nghiệm và tự cách ly.
Trong khi đó tại Italia, tâm dịch của châu Âu.
Ngày 27 tháng 2 đã ghi nhận 3 ca tử vong mới do nhiễm COVID-19 ở miền Bắc.
Nâng tổng số ca tử vong tại nước này lên 17 ca.